các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đang làm nhiệm vụ tại ngã tư Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã, đã bị một đối tượng đâm trực diện khiến Thượng sĩ Hoai bị gãy chân, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức. Đó là một trong những tấm gương sẵn sàng chiến đấu vì sự bình yên của Tổ quốc.